Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Chúc quý vị có một ngày thứ Bảy thật nhiều niềm vui và ý nghĩa.
Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng ngày hôm nay.
Chiều ngày 27 tháng 10, tỉnh Hà Giang phối hợp với Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Tổ chức hội nghị kết nối giao thương giữa nhà cung cấp khu vực Đông Bắc.
Với các doanh nghiệp xuất khẩu và hội thảo chè san tuyết Hà Giang.
Đây là hoạt động xúc tiến thương mại cấp khu vực.
Nhằm giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu, các sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu.
Của các tỉnh Đông Bắc tới các doanh nghiệp xúc tiến thương mại, xuất nhập khẩu trong nước và quốc tế.
Vùng Đông Bắc là một trong ba tiểu vùng địa lý tự nhiên của miền Bắc Việt Nam.
Với lợi thế về tài nguyên thiên nhiên và có tiềm năng lớn để phát triển kinh tế biên mậu.
Thuận lợi kết nối giao thương với Trung Quốc và ASEAN.
Các tỉnh công nhận nhiều sản phẩm ô cốp đạt 3, 4 sao và có định hướng hỗ trợ.
Các doanh nghiệp tăng cường chế biến sâu, gia tăng chất lượng, sử dụng mẫu mã, bao bì thân thiện với môi trường.
Việc tổ chức xúc tiến thương mại sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, hợp tác xã của các tỉnh khu vực Tây Bắc.
Và doanh nghiệp xuất khẩu trên cả nước gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm, tìm hiểu thông tin thị trường, kết nối cung cầu hàng hóa.
Hội thảo chè San Tuyết Hà Giang giúp các chuyên gia, doanh nghiệp sản xuất chè trao đổi, chia sẻ.
Đề xuất các giải pháp xuất khẩu của khu vực tới các tổ chức xúc tiến thương mại.
Các nhà thu mua, chế biến, xuất khẩu Việt Nam cũng như các nhà phân phối trong và ngoài nước.
Ngày hôm qua 27 tháng 10, Bảo tàng Quảng Ninh đã tổ chức trưng bày triển lãm chuyên đề.
Quảng Ninh 60 năm xây dựng và phát triển.
Với 115 bức ảnh, biểu đồ, tài liệu cùng với 30 hiện vật được lựa chọn từ hàng trăm hình ảnh.
Hiện vật về dấu mốc lịch sử.
Triển lãm chuyên đề Quảng Ninh 60 năm xây dựng và phát triển góp phần giới thiệu chân thực.
Quá trình thành lập, phát triển của vùng đất Quảng Ninh trên mọi lĩnh vực, qua các chặng đường.
Không chỉ trong 6 thập niên qua mà từ thời tiền sử với sự ra đời của nền văn hóa Hạ Long.
Triển lãm không chỉ khắc ghi những thành tích, sự đóng góp, đổi thay, phát triển của tỉnh.
Qua tài liệu, hình ảnh sinh động mà còn góp phần giáo dục thế hệ trẻ tiếp tục phát huy.
Truyền thống cách mạng, lòng yêu nước.
Năng động, sáng tạo, góp phần xây dựng tỉnh Quảng Ninh kiểu mẫu, giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Triển lãm diễn ra từ ngày 27 tháng 10 đến hết ngày 27 tháng 11.
Nhằm phát huy hơn nữa giá trị di sản văn hóa, tăng thêm bản lĩnh chính trị, tinh thần.
Và nghị lực vượt khó trong công việc cho thế hệ trẻ, đặc biệt là đối tượng đảng viên.
Thời gian gần đây, Ban Quản lý Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Bạch Đằng.
Đã tổ chức nhiều hoạt động gắn nội dung sinh hoạt chuyên đề.
Với những khu di tích lịch sử để từ đó có thể giáo dục truyền thống quê hương, truyền thống cách mạng.
Đây là hoạt động trao quyết định kết nạp Đảng cho 60 quần chúng ưu tú.
Tại di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Bạch Đằng, nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành lập tỉnh Quảng Ninh.
Một hoạt động thiết thực nhằm khơi dậy niềm tự hào của cán bộ đảng viên.
Và các tầng lớp nhân dân trên địa bàn.
Tôi rất vinh dự và tự hào.
Tôi sẽ luôn phấn đấu rèn luyện phẩm chất đạo đức, trau dồi chuyên môn nghiệp vụ.
Để phát huy truyền thống cha anh lịch sử, phát huy truyền thống vẻ vang của mảnh đất Bạch Đằng Giang lịch sử.
Lễ kết nạp là một hoạt động ý nghĩa, góp phần tuyên truyền, giáo dục, học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và lịch sử truyền thống vẻ vang của Đảng, truyền thống lịch sử của tỉnh Quảng Ninh qua các thời kỳ.
Chúng tôi luôn mong muốn rằng 60.
Trẻ đại diện cho tuổi trẻ Quảng Yên được kết nạp Đảng tại di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Bạch Đằng.
Sẽ kế thừa tốt cái truyền thống hào hùng của cha anh.
Tiếp tục rèn luyện phẩm chất đạo đức, sự năng động của mỗi đảng viên trẻ.
Để phát triển tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Nhằm xây dựng thị xã Quảng Yên, xây dựng tỉnh Quảng Ninh ngày một giàu đẹp văn minh.
Việc tổ chức sinh hoạt chuyên đề gắn với các di tích lịch sử của địa phương.
Là một hình thức giáo dục hiệu quả, gắn lý.
Thực tiễn, từ đó mỗi cá nhân biết trân trọng những giá trị truyền thống.
Tiếp nối truyền thống hiếu nghĩa, bác ái, uống nước nhớ nguồn.
Hiểu đúng, tự hào và trân trọng về truyền thống cách mạng.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị, sống có lý tưởng.
Chuyển sang những thông tin trong nước khác.
Những ngày gần đây, nhiều địa phương trên cả nước đều ghi nhận số lượng bệnh nhân mắc các.
Về da như là viêm da tiếp xúc, viêm da cơ địa, dị ứng đang gia tăng đáng kể.
Theo các bác sĩ, thời tiết độ ẩm thay đổi thất thường, nhiệt độ ngày và đêm chênh lệch.
Cộng thêm với những tác nhân về ô nhiễm không khí trong thời gian qua.
Là những nguyên nhân chính gây ra bệnh.
Nổi mề đay, dị ứng, viêm da tiếp xúc, ngứa khắp người.
Đó là những triệu chứng mà rất nhiều người mắc phải trong thời gian gần đây.
Đối với những bệnh nhân có tiền sử mắc viêm da.
Cơ địa thì nguy cơ bệnh tái phát cũng nhiều hơn.
Đây là căn bệnh mãn tính, thường khởi phát hoặc là trở nặng khi thời tiết giao mùa.
Môi trường có sự thay đổi mạnh mẽ về nhiệt độ và độ ẩm.
Đáng chú ý, viêm da cơ địa nếu không được chăm sóc và điều trị.
Có thể gây biến chứng nặng, nguy hiểm đến tính mạng.
Các bác sĩ khuyến cáo, việc dùng thuốc không đúng có thể làm cho bệnh trở nặng hơn.
Gây khó khăn cho quá trình điều trị sau này nếu như bị bội nhiễm.
Thời gian điều trị cũng sẽ lâu hơn rất nhiều. Bệnh nhân nên đến cơ sở y tế chuyên khoa để được thăm.
Và điều trị khi mắc bệnh.
Theo thống kê của UNICEF, Việt Nam có 1,8 triệu trẻ em dưới 5 tuổi bị suy dinh dưỡng thấp còi.
Trong đó tỷ lệ suy dinh dưỡng ở trẻ em dân tộc thiểu số vùng sâu, vùng xa.
Cao gấp 2 lần tỷ lệ trẻ em ở miền đồng bằng.
Hội thảo khoa học về suy dinh dưỡng ở Tây Bắc và Tây Nguyên Việt Nam.
Vừa được Tổng hội Y học Việt Nam tổ chức đã nêu ra thực trạng.
Và những giải pháp phòng chống suy dinh dưỡng thấp còi ở trẻ.
Nhằm cải thiện tầm vóc của người Việt Nam.
Theo Tổng hội Y học Việt Nam, một trong những nguyên nhân chính của vấn đề suy dinh dưỡng ở Việt Nam.
Là do kiến thức và thực hành dinh dưỡng của cộng đồng.
Đặc biệt là của bà mẹ và người chăm sóc trẻ còn kém.
Chính vì vậy, tất cả các chiến lược và chương trình can thiệp đều coi giáo dục.
Và truyền thông dinh dưỡng là giải pháp ưu tiên.
Đây cũng là giải pháp chính trong việc thực hiện kế hoạch hành động.
Chiến lược và các chương trình quốc gia trong hơn 20 năm qua.
Nhằm tăng cường hiệu quả truyền thông cho các dân tộc thiểu số.
Bộ Y tế đã bắt đầu từ việc xây dựng năng lực của cán bộ y tế.
Thực hiện các công tác truyền thông giáo dục dinh dưỡng phù hợp với nhóm đối tượng và địa bàn này.
Trong giai đoạn tới là giải quyết sự chênh lệch rõ rệt về tình trạng dinh dưỡng.
Giữa các vùng miền, theo vùng sinh thái và thành thị, nông thôn.
Đặc biệt là vùng miền núi và vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết trong 10 tháng năm 2000.
Lực lượng chức năng đã trích xuất, hoàn thiện hồ sơ hơn 110.000 trường hợp vi phạm phạt nguội.
Có hơn 20.000 trường hợp đã thực hiện quyết định xử phạt, thu vào kho bạc nhà nước hơn 35 tỷ đồng.
Theo Công an tp Hồ Chí Minh, việc phạt nguội giúp cho người dân nâng cao được ý thức khi tham gia giao thông.
Giảm tải cho lực lượng cảnh sát giao thông trong việc tuần tra, kiểm soát.
Nhưng vẫn bảo đảm được tình trạng trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Bên cạnh đó, xử phạt nguội bằng hệ thống camera giám sát còn giúp phát hiện.
Nhiều vụ việc khác về an ninh trật tự, tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông.
Để kịp thời bố trí cán bộ chiến sĩ giải quyết vụ việc, giải tỏa ùn tắc.
Giúp cho người dân đi lại thuận tiện, an toàn hơn.
Thưa quý vị, mới đây tàu bay thứ 101 của hãng hàng không Vietjet đã hạ cánh.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Vietjet hiện đang sở hữu đội tàu bay mới, hiện đại với chi phí vận hành tối ưu.
Giúp mang lại thêm nhiều cơ hội bay tiết kiệm cho hành khách.
Bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Tàu bay mới A321neo ACF 240 là tàu bay thứ 101 được Vietjet đưa vào khai thác.
Trong 384 tàu bay đã được hãng đặt hàng từ các nhà sản xuất.
Tàu bay mới A321 neo ACF giúp giảm tiêu thụ nhiên liệu tối thiểu 16.
Tiết giảm tiếng ồn tới 75% và giảm lượng khí thải ra môi trường.

Jet cũng là hãng hàng không đầu tiên trên thế giới đưa vào khai thác tàu bay.
Thế hệ mới A321neo ACF 240.
Bây giờ sẽ là những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Ngày 27 tháng 10, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế đã kết thúc hoạt động đánh giá an toàn.
Về việc Nhật Bản xả nước nhiễm xạ đã qua xử lý từ nhà máy điện hạt nhân.
Fukushima đã ngừng hoạt động ra biển.
Bảy quan chức và chuyên gia của IAEA.
Từ 9 trong số 11 quốc gia thành viên nhóm đặc trách, bao gồm cả Trung Quốc và Nga.
Những nước đã chỉ trích việc xả nước nhiễm xạ của Nhật Bản.
Và áp đặt lệnh cấm nhập khẩu với hải sản Nhật Bản, tham gia vào phái đoàn.
Phái đoàn của IAEA đã thực hiện các hoạt động như kiểm tra tại chỗ quá trình xử lý nước.
Và các cơ sở xả thải tại khu liên hợp hạt nhân bị tàn phá sau động đất và sóng thần năm 2019.
Phái đoàn cũng đã trao đổi ý kiến với các quan chức chính phủ Nhật Bản.
Đơn vị điều hành nhà máy điện lực Tokyo TEPCO.
Và cơ quan quản lý hạt nhân về hoạt động của cơ sở xả thải tại nhà máy và quy trình giám sát môi trường.
Nhật Bản đã lần đầu tiên thành công trong việc tạo ra trạng thái thứ tư của vật chất gọi là plasma.
Được kỳ vọng sẽ tạo ra nguồn năng lượng không phát thải thế hệ mới.
Viện Nghiên cứu và Phát triển Công nghệ Lượng tử Quốc gia Nhật Bản.
Cho biết cơ quan này lần đầu tiên thành công trong việc tạo ra trạng thái thứ tư của vật chất gọi là plasma.
Trong cơ sở nghiên cứu đặt tại tỉnh Ibaraki.
Thiết bị chế tạo plasma được sử dụng là thiết bị thí nghiệm phản ứng tổng hợp hạt nhân lớn nhất thế giới.
Do Nhật Bản và Liên minh châu Âu hợp tác phát triển với chi phí khoảng 433 triệu đô la.
Các nhà khoa học bắt đầu vận hành toàn diện thiết bị từ tháng 5 năm nay.
Và đã thành công trong việc tạo ra plasma vào khoảng 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 10 giờ địa phương.
Để tạo ra phản ứng tổng hợp hạt nhân, cần phải nâng nhiệt độ của plasma lên hơn 100 triệu độ C.
Và khiến hạt nhân nguyên tử va chạm với nhau ở tốc độ 1.000 km trên giây.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres thông báo thành lập cơ quan cố vấn cấp cao về trí tuệ nhân tạo AI.
Cơ quan này gồm 39 thành viên, có vai trò giải quyết các vấn đề trong quản trị quốc tế về AI.
Cơ quan cố vấn cấp cao về trí tuệ nhân tạo của Liên Hợp Quốc.
Quy tụ các thành viên thuộc nhiều quốc gia trên khắp các châu lục.
Các thành viên bao gồm giám đốc điều hành các công ty công nghệ, quan chức chính phủ của Tây Ban Nha, Ả Rập Xê Út.
Các học giả từ Mỹ, Nga, Nhật Bản, Ai Cập, Trung Quốc. Giám đốc công nghệ tập đoàn Sony, ông Hiroaki Kitano.
Giám đốc công nghệ công ty OpenAI, bà Mira Murati, giám đốc chịu trách nhiệm về trí tuệ nhân tạo của Microsoft.
Bà Natasha Crampton cũng tham gia cơ quan cố vấn.
Nhóm cố vấn sẽ hoạt động độc lập và có nguyên tắc làm việc riêng, dựa trên các giá trị phổ quát của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Thủ đô của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất Abu Dhabi đã sử dụng thiết bị bay không người lái để gieo hạt giống.
Đây là một trong những mô hình nhằm đẩy nhanh chương trình trồng rừng ở Abu Dhabi để đạt được mục tiêu trồng 10 triệu cây ngập mặn vào năm 2030.
Công ty dầu khí quốc gia Abu Dhabi hợp tác cùng với công ty công nghệ.
Môi trường Distant Imagery có trụ sở tại UAE áp dụng công nghệ trồng bằng máy bay không người lái.
Mô hình sẽ áp dụng để trồng 2,5 triệu cây ngập mặn.
Việc áp dụng mô hình này cũng mang lại lợi ích cho người dân.
Theo chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc, rừng ngập mặn toàn cầu trong năm 2020 đã giảm 3,4% kể từ năm 1996.
Nhưng ổn định lại trong những năm gần đây.
Bộ biến đổi khí hậu của UAE cho biết rừng ngập mặn hấp thụ khoảng 43.000 tấn carbon dioxide mỗi năm.
Tượng nữ thần tự do đã được khánh thành tại New York của nước Mỹ.
Tượng Nữ thần Tự do đã vượt qua khuôn khổ của một quốc gia và trở thành di sản văn hóa thế giới.
Năm 1865, sau khi cuộc nội chiến của nước Mỹ kết thúc, sử gia chính trị của Pháp.
Ông Edouard de Laboy đưa đề nghị dựng một bức tượng để chào mừng 100 năm ngày độc lập của nước Mỹ.
Đồng thời, để kỷ niệm tình đoàn kết của Liên minh Pháp Mỹ.
phải mất hai mươi một năm công trình
Năm công trình thiết kế và dựng tượng nữ thần tự do mới được hoàn tất.
Điêu khắc gia kiêm kiến trúc sư chính đảm nhận công trình là ông Friedrich August Barton.
Sau đó là kỹ sư Gustave Eiffel, tác giả của tháp Eiffel ở Paris, cùng tham gia thiết kế và xây dựng.
Đến ngày 28 tháng 10 năm 1886, tượng Nữ thần Tự do được khánh thành tại New York.
Bức tượng nặng 229 tấn, thân cao 46 mét, chất liệu chính là đồng.
Được đặt trên một bệ lớn trên đảo Bedloe, cửa sông Hudson nhìn ra cảng New York.
Chân tượng đài trước đây là pháo đài sừng sững bên bờ biển, nay là bảo tàng lịch sử ra đời di tích.
Hệ thống thang máy và vài trăm bậc thang dẫn du khách lên đỉnh đầu của bức tượng.
Chỉ riêng không gian bên trong của bức tượng có thể chứa 400 người cùng một lúc.
Từ đây phóng tầm mắt ra xa, du khách có thể nhìn thấy biển cả bao la, tàu bè qua lại.
Cũng như thành phố New York.
Với những tòa nhà chọc trời hùng vĩ.
Chúng ta đang ở đây trước bức tượng tự do, biểu tượng của thành phố New York.
Với những người sẵn sàng leo lên, đó tất nhiên là một khung cảnh khó quên từ vương miện.
Nhưng có một bệ quan sát thứ hai ở ngọn đuốc.
Trên đầu của nữ thần là chiếc vương miện có 7 đường tia sáng.
Tỏa quanh tượng trưng cho ánh sáng tự do, hạnh phúc ngập tràn bảy đại dương và bảy lục địa trên trái đất.
Và 25 khung cửa sổ là biểu tượng cho 25 loại đá quý được tìm thấy trên trái đất.
Tay phải của nữ thần giơ cao ngọn đuốc dài đến 12,8 mét.
Tượng trưng cho ánh sáng dẫn đường tới tự do, bình đẳng và bác ái.
Tay trái của nữ thần nắm bản tuyên ngôn độc lập ngày 4 tháng 7 năm 1776 của nước Mỹ.
Trong đó đề cập đến việc 13 thuộc địa Bắc Mỹ không còn lệ thuộc vào nước Anh.
Thể hiện quyền được sống tự do và bình đẳng.
Với những ý nghĩa của biểu tượng sâu xa và tầm vóc đồ sộ khác thường.
Tượng nữ thần tự do đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1984.
Nằm trong quần thể quy hoạch điểm du lịch quốc gia khu du lịch sinh thái Lâm viên Biển Hồ, Chư Đăng Ya.
Và nằm trong quy hoạch tổng thể phát triển du lịch Việt Nam vùng Tây Nguyên năm 2020 đến năm 2030.
Biển hồ từ lâu được xem là biểu tượng của du lịch Gia Lai với vẻ đẹp hoang sơ và mơ mộng, thu hút rất đông khách du lịch tới chiêm ngưỡng và tham quan.
Biển hồ Pleiku hay còn gọi là hồ Tân Hưng nằm ở phía bắc Gia Lai, cách trung tâm thành phố Pleiku khoảng.
biển hồ có hình bầu dục diện tích khoảng hai trăm ba mươi hectare xung quanh núi bao bọc và rừng thông xanh mát quanh năm
Hồ nước tự nhiên đẹp nhất Tây Nguyên.
Theo các nghiên cứu khoa học.
Thì Biển Hồ chính là miệng núi lửa đã ngưng hoạt động.
Hàng triệu năm nay.
Còn đối với người dân tộc thiểu số nơi đây.
Thì Biển Hồ gắn với rất nhiều truyền thuyết thú vị.
Hồ Tơ Nưng nguyên là một miệng núi lửa.
Đã ngừng hoạt động từ hàng trăm triệu năm qua.
Sự rộng lớn mênh mông của hồ nước này.
Tựa như biển khơi.
Nên người dân địa phương đặt tên là Biển Hồ.
Dẫu thiên nhiên khắc nghiệt.
Nắng hạn đến đâu.
Nhưng từ trước đến giờ.
Nước biển hồ này vẫn chưa bao giờ cạn.
Điểm nhấn của Biển Hồ.
Chính là tượng Phật Quan Thế Âm này.
Tượng cao 15,3 mét.
Làm bằng đá nguyên khối.
Lấy từ tỉnh Ninh Bình.
Phía sau tượng là bức chắn phong thủy.
Có 5 cột đá tượng trưng cho năm ngọn núi.
Gọi là kim, mộc, thủy, hỏa, thổ.
Hay là ngũ hành.
Điều mà du khách có thể dễ dàng nhận ra.
Khi tận mắt chiêm ngưỡng.
Vẻ đẹp của biển hồ.
Là khoảng không rộng lớn của mặt hồ.
Vô cùng thơ mộng.
Cảnh sắc tuyệt vời của nơi đây.
Khiến cho không ít trái tim cảm thấy xao xuyến.
Về một hành trình đầy thú vị.
Đây là lần đầu tiên tôi đến cái vùng đất Tây Nguyên này.
Thì tôi chọn Pleiku.
Là điểm đến đầu tiên của tôi.
Thì tôi thấy thì nơi này.
Không khí rất là thoải mái.
Cảnh vật thì rất là hùng vĩ và hoang sơ.
Con người thì rất là khá là thân thiện.
Và món ăn thì rất là ngon và đặc trưng.
Khác so với những cái món mà tôi đã ăn ở từng nơi khác.
Mỗi mùa, biển hồ lại có một điểm thú vị khác nhau.
Thời điểm này, bình minh ở Biển Hồ.
Sương giăng kín mặt hồ mờ ảo.
Chiều xuống, những tia nắng hoàng hôn trên biển hồ.
Xuyên qua các tán thông.
tạo phong cảnh lạ nhất của biển hồ
Lãng mạn của núi rừng Tây Nguyên.
Biển hồ Pleiku là một tuyệt tác của thiên nhiên.
Là niềm tự hào của người dân Gia Lai nói riêng.
Và Tây Nguyên nói chung.
Biển Hồ chính là điểm đến lý tưởng.
Không thể bỏ qua mỗi khi du lịch.
Ở phố núi Pleiku thơ mộng này.
bây giờ là những thông tin tiếp theo
Đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 10.
Quốc hội thảo luận ở hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau.
Của dự thảo luật lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Theo đại biểu Quốc hội, lực lượng tham gia.
Gồm 3 nhóm đối tượng mang tính tự nguyện cao.
Nhưng vẫn cần có quy định.
Đề cao tiêu chuẩn và có kiểm soát quản lý.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp.
Với cơ quan thẩm tra tiếp thu tối đa ý kiến đại biểu Quốc hội.
Để hoàn thiện dự án luật trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6 này.
Thời gian qua, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh có vai trò quan trọng.
Trong thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, nâng cao năng suất lao động.
Năng lực cạnh tranh, hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Theo bài viết trên báo Nhân dân, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh.
Không đơn thuần là ứng dụng công nghệ mà nó là một sự kết hợp tối ưu.
Vì thế giới đang đối mặt với nhiều vấn đề môi trường, biến đổi khí hậu.
Đồng thời giúp thay đổi quy trình nội tại, quy trình xử lý công việc.
Hướng tới mục tiêu nâng cao hiệu suất, tạo ra sản phẩm, dịch vụ mới.
Giảm phát thải, hướng tới kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn.
Theo ghi nhận trên báo Đại biểu Đại Đoàn Kết, dù các ngân hàng giảm lãi suất.
Đối với cả khoản vay cũ và khoản vay mới, nhưng với nhiều doanh nghiệp.
Ngay việc trả gốc cũng khó.
Vì vậy, nợ xấu đang làm đau đầu ngành ngân hàng.
Ông Nguyễn Quốc Hùng, Tổng thư ký Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam cho biết.
Khó khăn lớn nhất hiện tại là khả năng hấp thụ vốn của doanh nghiệp rất yếu.
Trong bối cảnh thị trường sức mua kém nên dù lãi suất có giảm thêm.
Thì doanh nghiệp cũng chưa chắc có nhu cầu vay.
Do đó, cùng với việc cơ cấu lại nợ quá hạn, cần giải quyết bài toán đầu ra.
Và doanh thu của doanh nghiệp để có dòng tiền duy trì hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và trả được lãi vay ngân hàng.
Chuyển sang thông tin trên báo Hà Nội Mới.
Di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám sẽ chính thức khởi động.
Hành trình trải nghiệm không gian di sản về đêm vào đầu tháng 11 tới.
Ý tưởng xây dựng tour đêm tại Văn Miếu Quốc Tử Giám có từ năm 2020.
Với mong muốn mang đến cho du khách và người dân thủ đô những trải nghiệm mới.
Cảm xúc khác biệt so với nội dung tham quan, khám phá ban ngày.
Đây cũng là tour du lịch đêm thứ tư được đưa vào hoạt động.
Tiếp tục khẳng định xu hướng khai thác thế mạnh công nghệ hiện đại.
Trong việc đánh thức tiềm năng di sản ở thủ đô.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, từ nay cho đến cuối năm 2000.
Hạ lưu sông Sài Gòn Đồng Nai sẽ có những đợt triều cường lớn.
Người dân sinh sống ở các khu vực trũng thấp, ven sông, kênh rạch.
Ở thành phố Hồ Chí Minh bị ám ảnh bởi phải tiếp tục chịu đựng cảnh đường xá.
Nhà cửa bị chìm trong triều cường.
Tại buổi tiếp xúc cử tri ngày 10 tháng 10 vừa qua, nhiều cử tri bức xúc về tình trạng mưa lớn.
Triều cường gây ngập úng nặng trên diện rộng. Trong khi.
Dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng lại đắp chiếu từ nhiều năm qua.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đến nay thì khối lượng chung của dự án.
Đã hoàn thành trên 90%, chỉ còn lại khoảng 10% và cần khoảng 1.800 tỷ đồng.
Để hoàn thành công việc còn lại.
Vấn đề luôn được dư luận quan tâm trong những năm gần đây của ngành giáo dục thủ đô.
Là cơ sở trường lớp từ cấp mầm non đến phổ thông đều không đáp ứng được nhu cầu xã hội.
Do số lượng học sinh tăng quá nhanh.
Một số ý kiến cho rằng nguyên nhân của tình trạng này là do việc quy hoạch phát triển.
Hệ thống cơ sở giáo dục chưa được thực hiện đầy đủ, đồng thời việc giám sát kiểm tra công tác.
Thực hiện quy hoạch đô thị chưa chặt chẽ.
Hàng loạt dự án chung cư, khu đô thị mọc lên, song vấn đề xây dựng các thiết chế xã hội.
Như là trường học lại chưa thực sự được quan tâm đúng mức, tương xứng.
Các chủ đầu tư dù đã hoàn thành căn hộ đưa dân vào ở, nhưng trường học thì chậm xây dựng.
Và hầu như là chưa có chế tài xử lý.
Câu chuyện mức đóng, tỷ lệ đóng bảo hiểm xã hội và lương hưu không đủ sống.
Luôn được người lao động đặc biệt quan tâm.
Vấn đề càng thêm nóng khi mà dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi sẽ được Quốc hội xem xét.
Cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 này.
Mới đây nhất có 13 hiệp hội ngành nghề đã đề xuất giảm tỷ lệ đóng bảo hiểm xã hội.
Chung quanh vấn đề này, bài viết trên báo Tuổi Trẻ cho rằng nếu vì khó khăn trước mắt.
Chúng ta quay về mức đóng bảo hiểm xã hội như những năm 2000.
Thì lương hưu của nhiều người trong 10 đến 20 năm tới sẽ ít ỏi hơn hiện nay rất nhiều.
Rõ ràng bài toán đóng bảo hiểm xã hội và lương hưu phải là dài hơi và cần có chiến lược để xử lý.
Chứ không thể làm theo kiểu đẽo cày giữa đường.
Những thông tin của tiểu mục điểm báo đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo là các thông tin dự báo thời tiết.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin.
Tối và đêm nay trở đi mới là thời điểm rãnh mây rông này tác động xuống.
Cộng thêm ảnh hưởng của cả không khí lạnh, nó sẽ gây mưa rào và rông trên diện rộng ở toàn miền Bắc.
Từ ngày mai cùng với mưa rông xuất hiện nhiều, nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giảm xuống dưới 27 độ, trời chuyển lạnh.
Lui xuống Trung Bộ, không khí biển cũng làm cho đới gió đông hoạt động mạnh hơn.
Vì thế ngay từ trưa và chiều nay, ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chuyển nhiều mây hơn.
Vùng từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh còn có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to ở khu vực ven biển.
Mây nhiều, mưa tăng làm cho nền nhiệt ngày hôm nay ở khu vực này giảm xuống còn từ 29 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong ngày hôm nay, thời tiết tương đối ổn định với mưa rào và dông chỉ xuất hiện ở một vài nơi về đêm và chiều tối.
Còn ban ngày thì trời có nắng, nhiệt độ cao từ 30 đến 33 độ.
Không chịu tác động của hình thái gây.
Mưa nào, Nam Bộ và Tây Nguyên đón ngày nghỉ cuối tuần với thời tiết tạnh ráo.
Với nhiệt độ ở khu vực Tây Nguyên chỉ từ 19 đến 22 độ, khu vực Nam Bộ là từ 24 đến 26 độ.
Trong ngày hôm nay, cả Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết chủ đạo vẫn là nắng ráo.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở khu vực Nam Bộ cao từ 32 đến 34 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, ngày hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ chưa có mưa rông nhiều, nhưng.
Từ tối và đêm nay thì ở Vịnh Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông với diện mưa ở mức rải rác, tầm nhìn xa thấp dưới 10 km.
Ngoài khơi vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông, cường độ ở mức cấp 4 đến cấp 5, mưa rông vài nơi.
Còn ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió yếu, mưa vài nơi, sóng thấp dưới 2 mét, biển lặng, tầm nhìn xa trên 10 km.